Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương, Phòng xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, Công an huyện Bầu Bàng.
Đã đến thăm hỏi và động viên anh Lường Huy Phượng là nhân viên bảo vệ phòng giao dịch của một ngân hàng.
Thuộc khu phố Bầu Bàng, thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, bị thương trong công tác truy bắt đối tượng.
Dùng súng cướp tài sản của ngân hàng xảy ra vào ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Đến thăm anh Lương Huy Phượng tại bệnh viện, Đại tá Ngô Xuân Phú, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương.
Đã thăm hỏi sức khỏe, biểu dương tinh thần dũng cảm của anh Phượng trong đấu tranh với tội phạm.
Đồng thời, chúc anh Phượng sớm bình phục sức khỏe, trở về công tác và tiếp tục có nhiều đóng góp.
Cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong thời gian tới.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 4, một đối tượng dùng súng uy hiếp nhân viên phòng giao dịch ngân hàng.
Để cướp tiền. Với nhiệm vụ của mình, anh Phượng đã dũng cảm chống trả, bị đối tượng dùng súng bắn vào sau lưng.
Nhưng anh Phượng vẫn quật ngã được đối tượng.
Cùng lúc đó, một số khách hàng đến giao dịch tại ngân hàng đã hỗ trợ khống chế, vô hiệu hóa đối tượng.
Ngay sau đó, công an đã kịp thời có mặt khống chế đối tượng.